Đối tượng đốt cây ATM của ngân hàng Agribank chi nhánh Nam Am, huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng vào tối ngày 25 tháng 7 đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Duẩn, trú tại xã Chấn Dương, huyện Vĩnh Bảo.
Lực lượng chức năng xác định tài sản bị thiệt hại gồm tiền mặt trong cây ATM là 34 triệu đồng.
Cùng các tài sản trang thiết bị khác với tổng giá trị là 1 tỷ 397 triệu đồng.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã thu giữ hai đầu thu dữ liệu camera.
Để phục vụ công tác xác minh.